Trong khi đó tại Lâm Đồng, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác cũng đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Đinh Trang Hòa, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng, giữa xe máy và xe cứu thương khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Thông tin ban đầu vào thời điểm trên, ông Cơ Nên, 60 tuổi, trú tại thôn 15 xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, đang điều khiển xe máy qua đường để về hướng thành phố Bảo Lộc.
Thì đã va chạm với xe ô tô cứu thương do tài xế Nguyễn Trung Trực, 56 tuổi, trú tại thị trấn Di Linh điều khiển theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ va chạm làm ông Cơ Nên tử vong tại chỗ, hai xe bị hư hỏng.
Cơ quan chức năng cho biết kết quả xét nghiệm nồng độ cồn trong hơi thở của ông Trực là không và âm tính với ma túy.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.